Pita trong vòng bầu cử thủ tướng tiếp theo. Trong cuộc họp Quốc hội Thái Lan hôm 13 tháng 7, có 205 trên tổng số 249 thượng nghị sĩ tham gia bầu thủ tướng, trong đó chỉ có 13 thượng nghị sĩ ủng hộ ông Pita vào vị trí người đứng đầu chính phủ. Điều này khiến ông Pita chỉ nhận được 324 phiếu ủng hộ và không vượt qua được quá bán để trở thành thủ tướng. Trong khi đó, cũng trong ngày 16 tháng 7, một số nghị sĩ của Đảng Tiến Bước đã lên tiếng xác nhận rằng Đảng Tiến Bước sẽ thúc đẩy sửa đổi Điều 112 của Bộ Luật Hình sự, hay còn được biết đến là luật khi quân, vì đây là điều mà đảng này đã cam kết trong chiến dịch tranh cử và được cử tri ủng hộ.
Thông điệp trên được các nghị sĩ của Đảng Tiến bước đưa ra trong bối cảnh có một số ý kiến cho rằng Đảng Tiến bước nên rút lại kế hoạch sửa đổi điều 112 để nhận được sự ủng hộ từ các nghị sĩ cho vị trí thủ tướng của ứng.
Cử viên Pita Limjaroenrat. Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB đã chặn đứng âm mưu ám sát tổng biên tập của kênh truyền hình tin tức RT kiêm tổng biên tập tập đoàn truyền thông Rossiya Segodnya nước Nga ngày nay.
Nhóm nghi phạm là các thành viên của nhóm tân phát xít Perogros 88 đã bị bắt vào ngày 14 tháng 7 ở Moscow và tỉnh Ryazan.
Theo FSB, những đối tượng này theo dõi mục tiêu của mình ngay tại nơi làm việc và nơi ở.
Trong quá trình điều tra của FSB thì các đối tượng khai nhận.
Có âm mưu ám sát theo lệnh từ tình báo Ukraine, đồng thời đã lên kế hoạch ám sát với thù lao là 1,5 triệu rúp, tức là khoảng 16.000 đô la Mỹ, cho mỗi vụ ám sát thành công. Изъято автомат Калашникова с патронами, резиновые дубинки, ножи, кастеты и
FSB cũng đã thu giữ một khẩu súng trường tự động AK, 90 viên đạn, dao và một số công cụ hỗ trợ khác.
Hải quân Tunisia đã giải cứu 108 người nhập cư bất hợp pháp thuộc các quốc gia quốc tịch châu Phi khác nhau ở ngoài khơi bờ biển tỉnh Sfax, miền đông nam của nước này.
Những người nhập cư này được giải cứu vào hôm 15 tháng 7 từ hai chiếc thuyền bị chìm.
Được biết, trong quá trình giải cứu thì một số người nhập cư có hành vi chống đối lực lượng chức năng Tunisia.
Tổng thống nước này Kais Saied đã mô tả hoạt động nhập cư bất hợp pháp là một quá trình di rời vô nhân đạo và bất thường.
Ông nhấn mạnh sự hiện diện của mạng lưới tội phạm liên quan đến tình trạng buôn người, sử dụng Tunisia làm điểm trung chuyển, gây ra mối đe dọa cho quốc gia Bắc Phi.
Mặc dù chính quyền Tunisia đã áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt để hạn chế tình trạng này, nhưng số lượng người nhập cư bất hợp pháp từ Tunisia đến Italia vẫn đang gia tăng.
Và trong ngày 16 tháng 7, thì đại diện của Tunisia và Liên minh châu Âu EU đã ký kết tại thủ đô Tunis bản ghi nhớ về quan hệ đối tác chiến lược và toàn diện trong các lĩnh vực di cư bất thường, phát triển kinh tế và năng lượng tái tạo.
Phát biểu trước truyền thông quốc tế trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Tunisia.
Lễ ký, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã ca ngợi thỏa thuận mới này là bước đi hướng tới đầu tư cho sự thịnh vượng chung.
Bà von der Leyen nhấn mạnh EU hơn bao giờ hết đang cần một sự hợp tác hiệu quả trong vấn đề di cư và khẳng định với công cụ hợp tác mới, hai bên sẽ tiến hành nhiều nỗ lực chung hơn để đấu tranh chống lại các mạng lưới buôn người.
Trong thời gian qua, EU đã tìm hiểu nhiều biện pháp để hỗ trợ Tunisia ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp từ khu vực Bắc Phi vượt biển Địa Trung Hải trên những hành trình nguy hiểm với hy vọng tới được châu Âu.
Thủ tướng Italia Giorgia Meloni chào đón một bước đi quan trọng để ứng phó với cuộc khủng hoảng di cư và mời Tổng thống Kais Saied tham dự một hội nghị quốc tế về di cư vào ngày 23 tháng 7 tới, trong khi người đồng cấp Hà Lan Mark Rutte nhận định cả EU và nhân dân Tunisia đều được hưởng lợi từ thỏa thuận mới, đặc biệt khi EU hiện đang là đối tác thương mại lớn nhất của quốc gia Bắc Phi.
Này. Năm quốc gia thành viên EU có chung biên giới với Ukraine là Ba Lan, Slovakia, Hungary, Rumani và Bulgaria tiếp tục kêu gọi gia hạn lệnh cấm nhập khẩu ngũ cốc của Kiev do lo ngại việc phá giá thị trường và ảnh hưởng đến nông dân trong nước. Bộ trưởng Nông nghiệp Hungary István Nagy đã khẳng định lập trường này trong một tuyên bố mới đây.
Hồi tháng 4, năm quốc gia EU đã ban hành lệnh cấm nhập khẩu đối với hàng chục loại mặt hàng thực phẩm của Ukraine.
Sau khi nông dân trong nước phản đối tình trạng ngũ cốc nội địa bị mất giá. Bruxelles đã phản ứng bằng cách áp đặt các hạn chế tạm thời đối với việc nhập khẩu lúa mì, ngô, hạt cải dầu và dầu hướng dương của Ukraine cho 5 quốc gia cho đến ngày 15 tháng 9.
Theo Bộ trưởng Nông nghiệp Hungary István Nagy, thì lệnh cấm ngũ cốc Ukraine là biện pháp cần thiết để bảo vệ những nông dân EU phải chịu thiệt hại và Ủy ban châu Âu nên gia hạn lệnh cấm ngay cả sau ngày 15 tháng 9 tới đây. Hogy a belterületi otthoni kutakat, következő helyet kell szeparált.
Ông Nagy cam kết sẽ tiếp tục làm việc để tìm ra giải pháp chung của châu Âu, đồng thời kêu gọi Kiev không coi lệnh cấm là một hành động chống lại Ukraine.
Liên quan đến mối quan hệ giữa Mỹ và Iran, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby mới đây cho biết Washington hiện đang tập trung vào các cuộc đàm phán với Tehran về việc trao trả các công dân Mỹ bị Iran giam giữ, trong khi việc thảo luận về một thỏa thuận hạt nhân mới của các cường quốc với quốc gia Trung Đông này không nằm trong chương trình nghị sự của Nhà Trắng.
Trước đó cùng ngày, thì Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cũng khẳng định với kênh truyền hình CBS News rằng Washington không tiến gần đến bất kỳ hình thức thỏa thuận nào liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran, đồng thời nói rằng trọng tâm chính của Washington trong quan hệ với Tehran là tìm cách trả tự do cho công dân Mỹ bị giam giữ ở Iran.
Tháng 6 vừa qua, một số cơ quan truyền thông của Mỹ đưa tin nước này và Iran đã tổ chức các cuộc đàm phán gián tiếp ở Oman vào tháng 5 để thảo luận về chương trình hạt nhân của Tehran.
Và dỡ bỏ các lệnh trừng phạt trong bối cảnh các cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân Iran, còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA, đang bị đóng băng.
Vào hôm 11 tháng 7 vừa qua, thì phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ đã gọi các báo cáo về việc Washington gián tiếp đàm phán một số hình thức thỏa thuận với Iran là sai hoặc là hoàn toàn gây hiểu lầm.
Thưa quý vị, bão Talim ở Việt Nam gọi là bão số 1 dự kiến sẽ đổ bộ vào hai tỉnh Hải Nam và Quảng Đông của Trung Quốc vào đêm nay.
Giữa lúc nhiều địa phương ở phía nam và tây nam của nước này đang trải qua những ngày mưa lớn và ngập lụt.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc đã nâng cảnh báo đối với bão Talim lên mức màu cam, mức cảnh báo cao thứ hai trong thang cảnh báo 4 cấp độ.
Dự báo là bão Talim sẽ gây ra mưa lớn ở các tỉnh Quảng Đông, Hải Nam, Quảng Tây, Giang Tây và Hồ Nam.
Trong khi gió mạnh sẽ quét qua các khu vực ven biển của tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây và Hải Nam.
Người dân được khuyến cáo hạn chế các hoạt động ngoài trời và di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Do ảnh hưởng của bão Talim, Thái Lan cũng dự báo sẽ có mưa nhiều và kéo dài với lượng mưa rất lớn trên cả nước từ ngày 19 tháng 7 cho tới đầu tuần sau.
Giới chức đã khuyến cáo người dân sinh sống dọc theo các tuyến đường thủy tự nhiên và gần các khu vực đồi núi đề phòng lụt lội, lũ quét và sạt lở đất do mưa lớn.
Và theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì sau khi đổ bộ vào Trung Quốc, bão Talim sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Tiến về vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng rồi đổ.
bão talim sẽ đi vào vịnh các tỉnh miền bắc của việt nam trong chiều tối và đêm mười tám tháng bảy
Từ đêm ngày hôm nay đến ngày 20 tháng 7 thì ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Và những thông tin cập nhật về cơn bão Talim cũng như là công tác ứng phó của Việt Nam sẽ được cập nhật trong chương trình An ninh toàn cảnh vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Còn về diễn biến mưa lũ tại Hàn Quốc thì Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp ứng phó với tình hình mưa lớn trong những ngày qua ở nước này.
Cuộc họp được thực hiện ngay trên máy bay khi mà Tổng thống Hàn Quốc đang có chuyến thăm một số quốc gia châu Âu.
Tổng thống Yoon suk yeol đã chỉ thị Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-soo phải huy động tất cả nguồn lực để tối thiểu hóa số người thương vong do mưa lũ.
Trong khi đó, các cơ quan thời tiết cần phải nhanh chóng thông báo thông tin về tình hình thời tiết trong những ngày tới để người dân có biện pháp phòng ngừa.
Lũ lụt và sạt lở đất do mưa lớn ở Hàn Quốc trong những ngày qua đã làm ít nhất 36 người thiệt mạng và 10 người mất tích, trong khi.
Nghìn người phải sơ tán. Mưa lũ cũng khiến nhiều con đường và công viên phải đóng cửa.
Dự báo là trong những ngày tới sẽ tiếp tục xảy ra mưa lớn ở các khu vực phía nam tỉnh Gangwon, Chungcheong và các vùng phía nam đảo Jeju.
Thưa quý vị, nổi tiếng với ngành công nghiệp du lịch phát triển, Thái Lan được biết đến với những ngôi đền rực rỡ, nguy nga, những thành phố hiện đại sầm uất.
Những bãi biển xanh ngát quyến rũ.
Và không thể thiếu những món ăn ngon.
Và nếu như quý vị đã từng đến với Thái Lan thì chắc chắn là không thể bỏ qua những món ăn đường phố hấp dẫn.
Và câu chuyện quốc tế ngày hôm nay thì mời quý vị cùng với chúng tôi gặp gỡ một đầu bếp trẻ đã nâng tầm ẩm thực đường phố Thái Lan thành những món ăn cao cấp và đầy tinh tế.
Câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Anh Thitit Tassana Kajon, còn được biết đến với biệt danh đầu bếp Ton, đang say sưa chế biến món tôm trong bếp.
Tuổi, có bằng cử nhân kinh tế tại một trong những trường đại học hàng đầu Thái Lan.
Sau anh Tatsanakachon đã quyết định từ bỏ sự nghiệp ổn định trong lĩnh vực tài chính để theo đuổi niềm đam mê ẩm thực.
Tôi đã có một cuộc chiến lớn với gia đình mình. Mọi người đều rất buồn và thất vọng với quyết định của tôi.
Sau cùng, mẹ đã ủng hộ và giúp tôi biến ước mơ thành sự thật. Tôi rất biết ơn bà vì điều đó.
Được xem là một người nổi loạn về ẩm thực, Thitid Tassanakajohn.
Nằm trong số các đầu bếp trẻ hàng đầu đang làm thay đổi nền ẩm thực Bangkok.
Anh đã tự thách thức chính mình khi quyết định biến tấu những món ăn đường phố rẻ tiền.
Thành các món ăn cao cấp tại nhà hàng Mùa.
Nhà hàng này của anh vừa dẫn đầu danh sách 50 nhà hàng tốt nhất châu Á.
Theo một cuốn sách hướng dẫn ẩm thực nổi tiếng của Vương quốc Anh.
Năm năm trước, khi tôi mở nhà hàng này, nhiều người nghĩ rằng ẩm thực Thái Lan.
Chỉ là những món ăn đường phố đơn giản, rẻ tiền, không được coi trọng như các món ăn phương Tây phục vụ trong nhà hàng cao cấp.
Là một người Thái, tôi muốn thay đổi suy nghĩ đó.
Tôi muốn khi mọi người nghĩ về ẩm thực Thái Lan, họ nghĩ về tất cả mọi thứ.
Không chỉ là những món ăn đường phố mà còn cả những món ăn tinh tế và cao cấp.
Điểm nổi bật trong thực đơn của nhà hàng Mùa là món cơm khao chê, món ăn truyền thống của người Thái.
Hay món tôm sông tươi sống ăn với mứt bỉ lợn và gạo hữu cơ làm từ bột tôm.
Đầu bếp Ton cho biết, điều anh theo đuổi cho đến nay vẫn là những món ăn ngon nhất.
Từ những nguyên liệu địa phương tốt nhất.
Hôm nay, đầu bếp Ton lại dạo quanh một khu chợ tại thủ đô Bangkok.
Anh muốn lấy cảm hứng từ các sản phẩm theo mùa cho thực đơn của mình.
Ẩm thực Thái không chỉ là những món ăn cay, đường phố.
Nếu bạn hiểu rõ thì món ăn Thái chính là sự cân bằng và hài hòa của các hương vị.
Có ngọt, có chua, đắng, cay, mặn. Chính sự kết hợp đó làm cho món ăn Thái trở nên độc đáo hơn.
Được đào tạo và đã được làm việc tại những nhà hàng hàng đầu tại New York, Mỹ.
Đầu bếp Ton cho biết anh đã học được từ những đầu bếp giỏi nhất thế giới về cách vượt qua ranh giới ẩm thực.
Ngoài nhà hàng này, Đầu bếp Ton còn đang quản lý 7 nhà hàng khác.
Anh hiện có hàng chục nghìn người theo dõi trên mạng xã hội.
Sau khi xuất hiện với vai trò giám khảo của chương trình Đầu bếp hàng đầu Thái Lan.
Tôi tìm thấy niềm vui trong công việc của mình bởi tôi biết rằng những gì tôi làm có ý nghĩa đối với đất nước tôi.
Tôi muốn những khách hàng của mình vào cuối bữa ăn của họ sẽ cảm thấy yêu Thái Lan hơn.
Thitid Tassanakajohn cho biết, anh cũng như rất nhiều đầu bếp trẻ Thái Lan đang muốn chứng minh một điều rằng.
Ẩm thực của Thái Lan không thua kém bất kỳ nền ẩm thực nào trên thế giới.